Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra vừa thực hiện lệnh bắt khám xét đối với 5 bị can trú tại phường Tam Quan Bắc và xã Hoài Hải, thị xã Hoài Nhơn.
Vì hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan an ninh điều tra cũng đã công bố quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cho tại ngoại đối với 11 đối tượng khác.
Trong đó 10 đối tượng trú tại các xã ven biển thuộc địa bàn thị xã Hoài Nhơn, đối tượng còn lại là Nguyễn Tấn Hải.
Ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, là bị can có vai trò chủ mưu trong vụ án này.
Tuy nhiên, hiện đang bị tai biến nên cơ quan an ninh điều tra đã cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Tấn Hải đã câu kết móc nối với nhiều đối tượng ở các địa bàn ven biển của thị xã Hoài Nhơn.
Làm giả giấy tờ, chứng chỉ phục vụ cho việc điều khiển phương tiện thủy để hành nghề đánh bắt hải sản, bán cho ngư dân với giá từ 2 đến 5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.